Những ngày qua, vụ phát hiện cô gái tử vong khô cứng trên sofa chung cư tại Hà Nội đang thu hút sự quan tâm lớn của dư luận.
Theo đại diện Ủy ban nhân dân phường Tây Mỗ, quận Nam Từ Liêm, hiện bố mẹ của nạn nhân đã đến nhận con và cho biết.
Con gái họ mua trung cư để ở nhưng không biết mua ở đâu, gia đình đã vất vả đi tìm con suốt 2 năm nay.
Liên quan vụ phát hiện cô gái tử vong khô cứng trên ghế sofa ở một căn hộ chung cư nằm trên địa bàn phường Tây Mỗ, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường này cho biết, sự việc được ban quản lý tòa nhà phát hiện từ chiều 26 tháng 4.
Sau khi vào cuộc xác minh, cơ quan chức năng xác định cô gái đã tử vong vào khoảng tháng 9 năm 2022.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Tây Mỗ cũng thông tin, bố mẹ của nạn nhân xấu số đã đến nhận con và cho biết.
Con gái họ mua trung cư để ở nhưng không biết mua ở đâu.
Gia đình đi tìm con suốt 2 năm.
Tuy nhiên, phường Tây Mỗ cũng không nhận được thông tin nào về việc gia đình có người mất tích.
Người này cũng xác nhận gia đình nạn nhân xấu xố ở thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Nhưng không rõ tên tuổi cụ thể và nói thêm chờ công an điều tra xác minh.
Trước đó, đại diện công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội cho biết đơn vị đang điều tra vụ việc cô gái được phát hiện.
Tại một trung cư trên địa bàn phường Tây Mỗ.
Nạn nhân được xác định là nữ giới sinh năm 1995, tử vong khoảng hơn một năm trong căn hộ trung cư.
Hiện cô gái này đã ở trạng thái khô lại.
Ban quản lý căn hộ trung cư cũng xác nhận sự việc trên và cho biết thêm.
Nạn nhân quê ở Đồng Nai nhưng tử vong bao lâu và nguyên nhân vì sao phải chờ kết luận của cơ quan điều tra.
Liên quan đến vụ bộ hài cốt của chị Nguyễn Thu Thanh được phát hiện trong bể phốt của gia đình một người dân.
Tại địa bàn thành phố Hải Phòng, trở thành từ khóa hot search thời gian gần đây với sự quan tâm chú ý đặc biệt từ dư luận.
Từng chi tiết liên quan đến vụ án đều đang trở thành ẩn số.
Đặt ra nhiều khó khăn thách thức với lực lượng chức năng.
Do thời gian đã trôi qua hàng thập kỷ, hiện trường vụ án cũng không còn.
Theo thông tin mới đây nhất, cơ quan công an đã ra quyết định khởi tố vụ án sát hại người.
Để điều tra nguyên nhân cái chết bí ẩn của bộ hài cốt này.
Hải cốt phụ nữ mất tích 13 năm ở Hải Phòng, khởi tố vụ án giết người.
Sáng ngày 19 tháng 12, đại diện phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng cho biết.
Liên quan vụ hải cốt người phụ nữ mất tích 13 năm được tìm thấy trong bể nước thải.
Cơ quan công an đã khởi tố vụ án sát hại người.
Nạn nhân được xác định là chị Nguyễn Thu Thanh, sinh năm 1984.
Trú ở làng Pháp Cổ, xã Lại Xuân, Thủy Nguyên, Hải Phòng.
Hải cốt chị T được ông Nguyễn Văn Quỳ phát hiện vào ngày 6 tháng 12.
Trong quá trình đi tìm cháu mất tích.
Nơi tìm thấy hài cốt chỉ cách nhà chồng của chị T khoảng 300 mét.
Cơ quan chức năng xác định hai cốt người phụ nữ xấu số.
Có đường bị lún sọ, khả năng bị thương.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục làm rõ.
Hé lộ cuộc điện thoại bí ẩn ngày đông giá rét.
giấu người phụ nữ giao gà mất tích mười ba năm
13 năm. Cuộc điện thoại gọi giao gà bí ẩn.
Ngày 13 tháng 12, theo người thân của nạn nhân thì chị Thanh lập gia đình với anh Tiến.
Người cùng thôn Pháp Cổ, xã Lại Xuân vào năm.
2006, hai vợ chồng sinh được một bé trai và ở riêng cách nhà bố mẹ chồng vài chục mét.
Hằng ngày thì chị Thanh phụ trách việc.
Buôn bán ga tại cửa hàng gia đình.
Còn anh Tiến thì làm nghề lái xe tải nên thường đi sớm về khuya.
Có đợt theo xe theo hàng phải xa vài ngày.
Tính tình hiền lành, chịu thương chịu khó.
Vợ chồng chị Thanh anh Tiến được người dân trong thôn, trong xã rất quý mến.
Khi nhận được hung tin chị Thanh mất tích.
Sau lần giao ga định mệnh vào một ngày đông giá rét cuối năm 2010.
Khiến ai nấy đều bàng hoàng.
Bà Phan Thị Được, mẹ chồng của chị Thanh kể lại.
Đêm 3 tháng 12 năm 2010, chị Thanh nhận được cuộc điện thoại yêu cầu.
Giao một bình ga nên đã nhờ bà Được trông cậu con trai 3 tuổi.
Để chị đi xe máy chở ga giao cho khách.
Đến chiều tối đợi mãi không thấy con dâu về.
Bà Được nóng ruột gọi điện thoại liên tục nhưng không được.
Như có linh cảm điều chẳng lành, bà được thông báo cho gia đình thông gia.
Rồi cùng với mọi người tỏa đi khắp nơi tìm kiếm.
Nhưng chị Thanh vẫn bặt vô âm tín.
Chính quyền xã Lại Xuân cũng liên tục phát đi thông tin tìm kiếm chị Thanh.
Trên hệ thống loa truyền thanh.
Thời điểm chị Thanh mất tích.
Anh Tiến, chồng của chị, đang theo xe hàng vào miền Nam.
Nhận được tin cũng vội vã trở về quê nhà.
Anh Mạc Văn Duy, em rể của nạn nhân Thanh nhớ lại.
Ngày hôm đó mọi người tìm kiếm thâu đêm suốt sáng.
Đến sáng ngày 4 tháng 12 năm 2010.
Chiếc xe máy quay Trung Quốc cũ của chị Thanh dùng để chở ga.
Được ông Phan Văn Đạt phát hiện dưới khu vực cửa cống.
Trong lúc tháo nước trong đầm nuôi cá ra sông Kinh Thầy.
Đầm cá của ông Đạt nằm ở cuối thôn Pháp Cổ, cách xa khu dân cư.
Cách hiện trường nơi tìm thấy bộ hải cốt khoảng 300 mét.
Và cách nhà chị Thanh khoảng 700 mét.
Việc kiếm tìm khắp hang cùng ngõ hẻm, dọc bờ đê.
Trong đầm cá và ngoài sông Kinh Thầy được kéo dài cả tháng.
Hễ nghe ở đâu người dân hay cơ quan chức năng phát hiện có người mất là nữ.
Thì gia đình anh Duy, anh Tiến tức tốc tìm đến để nhận dạng.
Mệt mỏi không có chút hy vọng.
Việc tìm kiếm cũng được gia đình hai bên nội ngoại tạm khép lại.
Nhưng gia đình vẫn nuôi hy vọng.
Chị Thanh vẫn còn sống và một ngày nào đó chị sẽ quay trở về.
Anh Duy nói ngày đó, gia đình cũng đã nghĩ đến việc trích xuất.
Cuộc gọi điện thoại gần nhất của ai đó liên hệ với chị Thanh mua ga.
Nhưng điện thoại của nạn nhân không tìm thấy, còn đơn vị viễn thông từ chối.
Anh Duy cũng cho hay sau khi nhận được hung tin từ cơ quan chức năng về việc.
Bộ hài cốt được tìm thấy trong khuôn viên nhà ông Nguyễn Văn Quỳ là chị Thanh.
Bố mẹ chị đã suy sụp, đổ bệnh, hiện đang phải điều trị.
Mong muốn vụ án sớm được làm rõ.
Theo anh Duy, bà Được và mọi người thân trong gia đình đang ngóng chờ thông tin chính thức từng ngày.
Từng giờ từ phía cơ quan điều tra để sớm đưa hải cốt của chị Thanh về quê an táng.
Bà Hoàng Thị Hiên, Bí thư Đảng ủy xã Lại Xuân cho biết.
Không chỉ chính quyền mà cả người dân trong xã mong muốn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng sớm điều tra làm rõ.
Thượng tá Vũ Văn Thưởng, trưởng công an huyện Thủy Nguyên.
Nhận định đây là vụ án mạng xảy ra gần.
13 năm trước, mọi dấu vết tại hiện trường không còn khiến việc điều tra gặp nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, theo ông Thưởng, cơ quan điều tra đang quyết tâm làm rõ.
Trước đó, ngày 7 tháng 12, ông Nguyễn Văn Quỳ ở thôn 5, xã Lại Xuân, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Thức dậy không thấy con chó trong nhà đâu nên đi tìm.
Ra phía sau nhà ông Quỳ nhìn xuống bể phốt không có nắp đậy để xem con chó có bị rơi xuống đó hay không.
Bất ngờ thấy có tóc người nổi trên bề mặt.
Cầm cây chọc xuống kiểm tra, chủ nhà hoảng hốt phát hiện.
Phía dưới là một bộ hài cốt người nên vội vàng báo cho công an.
Nhận tin báo, công an huyện Thủy Nguyên nhanh chóng có mặt.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự và các đơn vị nghiệp vụ công an thành phố Hải Phòng.
Phong tỏa hiện trường để khám nghiệm, phục vụ điều tra.
Qua khám nghiệm sơ bộ, cơ quan điều tra xác định bộ hài cốt là của nữ giới, tử vong từ nhiều năm trước.
Để xác định danh tính nạn nhân, cơ quan điều tra đã lấy mẫu xương cùng mẫu vật phẩm của người thân chị Thanh.
Gửi đi giám định ADN.
Kết quả cho thấy bộ xương đó là của chị Nguyễn Thu Thanh, sinh năm 1988 ở thôn 5.
Thôn Pháp Cổ, xã Lại Xuân, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Liên quan đến vụ án nghiêm trọng này, điều khiến dư luận không khỏi xót xa đó chính là nỗi đau.
Day dứt khôn nguôi của người nhà nạn nhân khi nghe được tin sét đánh ấy.
Hình ảnh người mẹ chồng cùng với đứa cháu thơ dại ngóng chờ tin tức trong vô vọng.
Hồi tưởng về hành trình 13 năm tìm con dâu, người phụ nữ chẳng thể kìm được nước mắt.
Vụ phát hiện hài cốt người phụ nữ giao gà, 13 năm tìm kiếm trong vô vọng.
Ngày 12 tháng 12, Công an thành phố Hải Phòng cho hay đang khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân dẫn đến cái chết.
Của chị Nguyễn Thu Thờ, sinh năm 1988, trú tại thôn 5, làng Pháp Cổ, xã Lại Xuân, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Theo bà Phan Thị Đê, mẹ chồng nạn nhân, trưa ngày 3 tháng 12 năm 2000.
Chị Thờ nhận được cuộc điện thoại yêu cầu giao gà, sau đó chị Thờ liền đi xe máy.
trở gà nạn nhân
Đến địa điểm giao hàng và từ đó bặt vô âm tín.
Thời điểm đó vợ chồng chị Thơ đã ra ở riêng cách nhà bà Đê vài bước chân.
Do con còn nhỏ nên chị nhờ bà nội chăm sóc mỗi khi đi giao hàng.
2 ngày trước khi chị Thờ mất tích, chồng chị theo xe container của một người ở cùng làng vào miền Nam giao nhận hàng hóa.
Thấy con dâu đi giao ga từ giữa trưa nhưng đến chiều tối không về, điện thoại không liên lạc được.
Bà Đê do hỏi người thân và gia đình thông gia nhưng cũng không có thông tin gì về chị Thở.
Ngày 4 tháng 12 năm 2010, trong khi mở cống thoát nước ở khu đầm 32 ha trên địa bàn thôn Pháp Cổ, xã Lại Xuân, cách nhà chị Thờ khoảng 1 km.
Người dân vô tình phát hiện một chiếc xe máy của chị Thờ vứt dưới cửa cống.
Nhận được tin vợ bỗng dưng mất tích, anh Tê tức tốc trở về cùng người nhà hai bên nội ngoại tỏa đi tìm người phụ nữ này.
Từ manh mối về chiếc xe gắn máy được phát hiện ở cửa cống khu đầm 32 hectare, gia đình nạn nhân đã huy động hàng chục người.
Tiến hành tìm kiếm kỹ lưỡng khắp khu đầm rộng khoảng hơn 30 hectare.
Ông Phan Văn Đê, bác anh Tê kể lại, lúc đó vào đầu tháng 11 âm lịch, trời rét khoảng 10 độ.
Nhưng bốn bố con tôi cùng hơn chục người đã lặn xuống khu vực cống 32 để tìm cháu Thờ.
Cả ngày tìm kiếm dưới ke rét cắt da cắt thịt, phải ngâm mình trong nước sâu, gia đình càng tìm càng vô vọng.
Mở rộng địa bàn tìm kiếm trong nhiều tháng trời, gia đình anh Tê còn vào các khu vực chân núi đá.
Lần mò tới các ngóc ngách của hệ thống hang động tại đó để tìm kiếm tung tích chị T.
Bà Đê, mẹ chồng nạn nhân chia sẻ.
Mỗi khi có được thông tin dù mong manh đến mấy, gia đình tôi cũng sắp xếp công việc để tìm kiếm con dâu.
Có lần nhận được thông tin một thi thể nữ chết trên sông Hồng.
Cả gia đình cũng lặn lội lên Hà Nội để tìm hiểu với nhiều hy vọng, nhưng cuối cùng lại trở về tay trắng.
Lúc nào tôi cũng hy vọng một ngày nào đó con tôi trở về đoàn tụ cùng gia đình.
Theo bà Đê.
Và sáng ngày 7 tháng 12 năm 2000.
Khi ông Nguyễn Văn Quỷ ở thôn 5 xã Lại Xuân gặp bà Đê đang bán hàng ăn sáng gần nhà.
Và có nói về việc phát hiện một bộ hài cốt trong bể nước.
Nhưng lúc đó bà Đê không nghĩ rằng đó là thi thể của con dâu mình.